Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đã dự lễ kỷ niệm 55 năm ngày thành lập lực lượng Cảnh sát Nhân dân.
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, ngày 20 tháng 7 năm 2017.
Trong suốt chặng đường cách mạng vẻ vang của đất nước, lực lượng cảnh sát nhân dân đã có những.
Đóng góp hết sức quan trọng, lập nhiều thành tích chiến công. Trong giai đoạn đổi mới.
Tình hình thế giới và trong nước có nhiều diễn biến phức tạp, tình hình tội phạm gia tăng.
Lực lượng cảnh sát nhân dân đã góp phần gìn giữ trật tự an toàn xã hội và phòng chống tội phạm.
Trong giai đoạn hội nhập hiện nay, chúng ta lại phải đối mặt với mặt trái khắc nghiệt của nền kinh tế.
Thị trường, cái xấu đã và đang tác động đến nhận thức và làm đảo lộn nhiều chuẩn mực về đạo đức.
Chính trị xã hội. Do vậy, vẫn còn một số cán bộ chiến sĩ thiếu ý thức tu dưỡng.
Rèn luyện kỷ luật, tinh thần phục vụ nhân dân chưa cao, có biểu hiện sách nhiễu gây phiền hà cho.
Nhân dân và có biểu hiện suy thoái về đạo đức. Để xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân thực sự.
Trong sạch vững mạnh, xứng đáng là lực lượng nòng cốt xung kích trên mặt trận đấu tranh.
Phòng chống tội phạm, bảo đảm trật tự an toàn xã hội, là chỗ dựa vững chắc, tin cậy của Đảng.
Nhà nước và nhân dân, đòi hỏi lực lượng cảnh sát nhân dân phải xây dựng lực lượng thực sự trong.
Sạch vững mạnh. Mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát nhân dân cần phải tuân thủ sự lãnh đạo của Đảng.
Nhà nước và ngành công an trên mọi lĩnh vực công tác, thực hiện theo khuôn khổ pháp luật của nhà.
Nước. Bên cạnh đó, cần xây dựng ý thức, nếp sống tôn trọng và bảo vệ các quyền cơ bản của công dân.
Trong khi thi hành công vụ.